Tại trụ sở Chính phủ, Ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia đã tổ chức hội nghị trực tuyến về vai trò hiệu quả tín dụng chính sách trong thực hiện mục tiêu giảm nghèo bền vững.
Đến dự và chủ trì hội nghị có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Trưởng ban Chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn 2016-2020. Cùng dự có các cơ quan bộ ngành trung ương và 63 điểm cầu trên cả nước.
Tính đến nay, vốn tín dụng chính sách đã đầu tư đến 100% xã phường, thị trấn trên toàn quốc, giai đoạn từ 2016 đến 31 tháng 8 năm 2019, đã có gần 8 triệu lượt hộ nghèo và các đối tượng chính sách khác được vay vốn từ ngân hàng chính sách, với doanh số cho vay đạt 221.698 tỷ đồng, góp phần giúp trên 1,4 triệu hộ vượt qua ngưỡng nghèo, thu hút và tạo việc làm cho 775.000 lao động.
Tuy nhiên, hoạt động của tín dụng chính sách xã hội vẫn còn những khó khăn.
Đó là nguồn lực để thực hiện các chương trình tiến dụng còn hạn chế so với yêu cầu thực tiễn.
Các đối tượng thụ hưởng là học sinh, sinh viên nghèo, có hoàn cảnh khó khăn, vùng dân tộc thiểu số và miền núi mới chỉ trong phạm vi nhất định.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh, trong năm 2020 và giai đoạn 2021-2025, tăng trưởng tín dụng hàng năm của Ngân hàng Chính sách Xã hội tối thiểu phải đạt 10%, Quyết định 401 của Thủ tướng Chính phủ triển khai thực hiện cái chương trình này. phấn đấu ở mức 12%.
Giao Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Ngân hàng Chính sách Xã hội hoàn thiện chính sách như nâng mức cho vay.
Kéo dài thời gian cho vay đối với hộ mới thoát nghèo, tăng mức cho vay đối với hộ sản xuất và các chương trình nước sạch.